hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xuân Lộc cũng đã có văn bản cảnh báo đến cán bộ và người dân trên địa bàn về những.
Dự án ma của công ty cổ phần địa ốc Alibaba, đồng thời cắm biển đề nghị người dân cảnh giác, không mua đất tại những khu vực trên.
Antv đã phản ánh việc công ty cổ phần địa ốc Alibaba mặc dù chưa được cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai chấp thuận địa điểm, cấp phép và phê duyệt các dự án đầu tư bất động sản trên địa bàn, nhưng công ty này đã tự vẽ sơ đồ, quảng cáo và phân lô bán nền hàng chục dự án ma tại tỉnh Đồng Nai. Phần lớn những khu đất mà Alibaba giao bán đều là đất nông nghiệp hoặc là đất rừng. Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với Công an huyện Hướng Hóa, Trạm Cảnh sát Giao thông Đắk Rông, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 25,5 kg thuốc nổ. Tại cửa hàng xăng dầu số 18 đường Lê Duẩn, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng đang vận chuyển hai bao tải lớn có dấu hiệu nghi vấn là thuốc nổ.
Qua đấu tranh, đối tượng khai tên là Hà Thị Liễu, chú tỉnh Hà Tĩnh.
Liễu mua số thuốc nổ trên với giá 2 triệu 500 nghìn đồng và bắt xe khách ra Hà Tĩnh để bán kiếm lời.
Vật chứng thu giữ gồm 25,5 kg thuốc nổ, hơn 5 triệu đồng, 4 điện thoại di động và nhiều tài liệu có liên quan.
Được biết, đối tượng Hà Thị Liễu từng bị phạt tù 5 năm về tội mua bán, vận chuyển thuốc nổ.
Một quả bóng bay được bơm vào khí N2O. Vậy là ta đã có một quả bóng được gọi là bóng cười.
Và bóng cười đang là một thú chơi, một loại hình xả stress của một bộ phận không nhỏ giới trẻ hiện nay.
Thời gian vừa qua đã xuất hiện một số nhà hàng quán bar trên địa bàn thành phố Hà Nội có hành vi kinh doanh bóng cười khá công khai.
Tác hại thì có lẽ ai cũng biết, nhưng tình trạng này vẫn xảy ra.
Các cơ quan chức năng đang gặp khó khăn như thế nào trong việc xử lý?
Liệu có cần phải đưa khí N2O vào danh mục chất cấm hay không?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Đây là gần 80 bình khí các loại chứa khí N2O cùng hai bao tải chứa khoảng 50.000 quả bóng cao su đã bị công an thành phố Hà Nội thu giữ trong thời gian vừa qua.
Chỉ cần những thao tác đơn giản, những quả bóng cười đủ kích cỡ như thế này đã đến tay của người sử dụng.
Và đây là những phản ứng đầu tiên.
Với cái việc mà chúng tôi kinh nghiệm đã qua công tác phòng ngừa và đấu tranh ấy, thì đây là một những cái là tiền chất hóa chất cũng gây ảo giác, mặc dù ở mức tính chất mức độ nhất định thôi.
Thế nhưng sử dụng nhiều nó thì cũng sẽ gây ảnh hưởng đến cơ thể.
Và những người sử dụng nó thì đã ảnh hưởng trực tiếp đến cái não bộ làm.
Ảnh hưởng đến sức khỏe.
ảnh hưởng đến sức khỏe
Ảnh hưởng đến thần kinh và sử dụng nhiều thì hoàn toàn không tốt cho cơ thể.
Theo các cơ quan chức năng, hiện nay bóng cười chủ yếu xuất hiện tại những cơ sở nhà hàng, quán bar, quán karaoke.
Đặc biệt, chỉ tính riêng trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, lực lượng công an đã phối hợp xử phạt hành chính 43 cơ sở với số tiền lên đến hơn 600 triệu đồng.
Tuy nhiên, cũng có không ít cơ sở vẫn cố tình tiếp tục tái diễn vi phạm.
Và các cơ sở kinh doanh này chủ yếu hoạt động từ 23 giờ đêm đến 2 giờ sáng ngày hôm sau.
Do cái lợi nhuận quá khủng khiếp từ cái kinh doanh cái khí N2O đấy nên là tất cả các cơ sở chủ yếu là đã bị xử phạt rồi cũng như.
Hoặc là có những cơ sở là xử phạt nhiều lần nhưng mà vẫn cố tình lén lút bán cái khí N2O đấy.
Qua công tác kiểm tra nhiều thì là các cơ sở cũng có dùng.
Các cái thủ đoạn khác nhau cũng như là không chấp hành các cái quyết định xử phạt cũng như là không chấp hành cái tiếp đoàn kiểm tra theo quy trình của công an quận.
Sau nhiều lần bị xử phạt thì cái quán bar là cũng có các cái biện pháp chống đối như là thuê cái nhà dân bên cạnh để cái bình bóng ở bên cạnh.
Mặc dù nó không cấm, thế nhưng mà nó lại ảnh hưởng đến cái sức khỏe con người thì đặc.
Là những cái cơ sở kinh doanh và các ngành y tế cần có những khuyến cáo để cho những người sử dụng nó thấy được cái tác hại của nó để không sử dụng nó.
Mới đây, Bộ Y tế cho biết đã nhất trí với đề nghị của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc không được sử dụng khí N2O với mục đích vui chơi giải trí, vì khí này làm thay đổi trạng thái tâm thần kinh.
Tuy nhiên, khí N2O thuộc thẩm quyền quản lý nhà nước của Bộ Công Thương, do đó cần sự phối hợp chặt chẽ hơn từ phía các cơ quan chức năng.
Đã đến lúc phải đưa bóng cười vào danh mục cấm và phải có biện pháp quản lý chặt chẽ nguồn cung.
Khi ấy, những vi phạm nghiêm trọng mang tính hệ thống cần xem xét xử lý hình sự.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định thành lập Hội đồng thẩm định nhà nước để thẩm định báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và.
Tư làm chủ tịch hội đồng.
Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư làm Phó Chủ tịch Hội đồng.
Các ủy viên hội đồng gồm lãnh đạo các bộ ngành: Giao thông vận tải, Tài chính, Xây dựng, Tài nguyên và Môi trường, Công thương, Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Quốc phòng, Công an, Khoa học và Công nghệ, Ngoại giao, Tư pháp, Văn hóa Thể thao và Du lịch, Thông tin và Truyền thông, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, lãnh đạo Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố Hà Nội, Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đồng Nai.
Và thành phố Hồ Chí Minh. Hội đồng được thuê liên danh tư vấn trong nước và tư vấn nước ngoài, bảo đảm độc lập, khách quan với tư vấn lập dự án để thẩm tra báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án.
Nắng nóng kéo dài trong thời gian qua đã khiến cho nhiều vùng bị khô hạn nặng. Cùng với cháy rừng gia tăng, thiếu nước sinh hoạt là hàng nghìn hecta lúa hè thu đang bị khô cháy.
Tính đến thời điểm này, diện tích lúa vụ hè thu của Phú Yên bị thiếu nước khô hạn nặng đã lên đến 4.000 ha, trong đó có hơn 1.000 ha khả năng mất trắng, khó có thể phục hồi vì đã bị khô cháy sau hơn một tháng chưa được cấp nước.
Hiện tại các đơn vị thủy nông, hợp tác xã nông nghiệp và người dân đang huy động máy bơm, khoan giếng để bơm cứu lúa tại những xứ đồng khô cạn, đồng thời tận dụng nguồn nước ở những kênh tiêu tưới, ở những kênh tiêu để có thể tưới trong điều kiện nắng nóng hiện nay.
Tuy nhiên, ở nhiều khu vực đã không còn nguồn nước, khả năng diện tích lúa bị thiệt hại do khô hạn sẽ còn gia tăng trong những ngày tới.
Trong mùa chính vụ năm nay, thanh long ở tỉnh Bình Thuận được mua với giá cao so với những năm trước.
Hiện thanh long được các vựa trái cây ở Bình Thuận phát giá thu mua từ 16 đến 20.000 đồng một kg.
Riêng loại xuất khẩu pò trài đẹp được thu mua với giá 22.000 đồng một kg.
Đầu tháng 6 vừa qua, giá thanh long chính vụ mua tại vườn ở Bình Thuận đạt mức giá kỷ lục.
Đồng một kg, thậm chí có ngày vụt lên đến 32.000 đồng một kg.
Không lâu sau đó thì giảm xuống nhưng vẫn đạt giá với mức là từ 14 đến 16.000 đồng một kg và đang có chiều hướng tăng lên trong đầu tuần này.
Theo nông dân địa phương thì thanh long trong mùa chính vụ chỉ cần được mua ở mức giá 8.000 đồng một kg trở lên là nhà vườn đã có lãi.
Do vậy là với mức giá hiện nay thì nông dân đang thu lãi cao.
Gần đây, tỉnh Bình Thuận đã mở rộng tiêu thụ đến một số thị trường khó tính như Mỹ, Nhật Bản, Đức, Pháp, Canada, Dubai, Nga.
Tỉnh Bình Thuận đang hướng đến trồng thanh long sạch để có thể xuất khẩu đến nhiều thị trường trên thế giới, đồng thời nâng cao vị thế của loại nông sản đặc thù này của địa phương.
Chắc hẳn quý vị và các bạn đều biết rằng EVFTA được ký kết vào cuối tháng 6 vừa qua, ngoài trọng tâm là hàng rào thuế quan được gỡ bỏ, thì bên cạnh đó lại nảy sinh rất nhiều phức tạp.
Đặc biệt là phát sinh các vấn đề về an ninh kinh tế như tranh chấp thương mại, gian lận xuất xứ hàng hóa, sở hữu trí tuệ cũng như ô nhiễm môi trường, sự phát triển bền vững.
Vậy chúng ta cần phải chú trọng điều gì để có thể bảo đảm an ninh kinh tế sau khi EVFTA được ký kết?
Hãy đồng hành cùng với chúng tôi trong Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay để có được câu trả lời.
EVFTA mở ra các cơ hội để cải cách cơ cấu sản xuất như máy móc, thiết bị, môi trường lao động.
Nhưng nếu Việt Nam không kiểm soát được tốt thì đây lại là yếu tố làm tăng nguy cơ đe dọa đến an ninh kinh tế.
Nếu mà làm không cẩn thận, tức là kiểm soát không tốt để cho cái việc là người ta mượn Việt Nam làm thị trường để trung gian chuyển tải hàng hóa.
Rồi thì làm giả về xuất xứ, làm giả về cái nơi sản xuất tại Việt Nam, và lúc bấy giờ thì nó có thể phương hại đến những ngành sản xuất của chúng ta.
Trong đó có những ngành sản xuất truyền thống như là sản phẩm nông nghiệp.
Có những cái ngành sản xuất mà như ta gọi là chủ lực, và nếu mà như vậy thì trong trường hợp đó thì an ninh kinh tế là có thể bị phương hại.
An ninh kinh tế là sự ổn định và phát triển bền vững của nền kinh tế.
Bất cứ yếu tố nào tác động tiêu cực đến an ninh kinh tế thì cũng đều là nguy cơ đe dọa.
Và cũng sau dấu mốc EVFTA được ký kết thì mặc dù không mong muốn nhưng nhiều chuyên gia cũng nhận định doanh nghiệp Việt Nam sẽ phải đối mặt với phát sinh các tranh chấp thương mại.
Đầu tư gây nhiều xáo trộn cho an ninh kinh tế.
Và song song với đó, ô nhiễm môi trường cũng đang đe dọa đến sự phát triển bền vững của Việt Nam.
Đây cũng là một nhân tố đe dọa đến tính bền vững của an ninh kinh tế trong giai đoạn hiện nay.
Các doanh nghiệp cũng như là chính phủ trong quá trình ứng xử là cần phải đảm bảo tuân thủ những cái hợp đồng cũng như những cam kết đã được ký.
Điều này để nó giảm thiểu các tình trạng tranh chấp có thể xảy ra.
Mặc dầu nguyên tắc của xử lý tranh chấp đó là phát huy tối đa cái khả năng thương lượng.
Cũng như là cái thiện chí của mỗi bên.
Còn nếu không là sẽ được xử theo một cái thể chế mà nó vượt ra ngoài phạm vi quốc gia.
Tức là sẽ có một cái thể chế quốc tế được thành lập hoặc là được chỉ định theo quy định của luật hoặc là theo hợp đồng.
Thì đây rõ ràng là một áp lực cho những cái nước như Việt Nam khi mà chúng ta đang còn thiếu thốn những cái cơ sở nhân lực.
Cũng như là kinh nghiệm và kể cả vấn đề về tài lực trong quá trình mà tham gia các cái kiện tranh chấp về mặt quốc tế. Việt Nam đang ở cái thế.
Được ưu đãi, ưu ái hơn.
Và rõ ràng là những cái nghiên cứu gần đây cũng chỉ ra là gì?
Là Việt Nam khi mà tham gia vào những hiệp định thương mại gần đây thì Việt Nam luôn là cái nước mà được hưởng lợi nhiều nhất từ những hiệp định thương mại đấy.
Thế thì ngược lại thì phía châu Âu yêu cầu cái gì?
Rất nhiều cam kết mà họ đặt ra cho Việt Nam mà không phải là về mặt thương mại.
Ví dụ như phát triển bền vững, bảo vệ môi trường như thế nào, những cái tiêu chuẩn nào của châu Âu Việt Nam cần phải tuân thủ.
Đó thì đấy là một vấn đề.
Cái thứ hai là nếu nói về tranh chấp.
Thì chúng ta nhìn nhận là EVFTA thực chất bản chất về cái nền của EVFTA thì nó cũng theo một số nguyên tắc cơ bản của WTO thôi.
Tuy nhiên, cái cơ chế giải quyết tranh chấp của WTO là hoàn toàn lỏng lẻo.
Và có một số nước trên thế giới họ đã tận dụng những cái nguyên tắc lỏng lẻo đó của WTO để họ làm lợi cho mình.
Và như vậy là những cái cam kết mà Việt Nam phải thực hiện ở trong EVFTA là nó cao hơn nhiều so với WTO.
Đặc biệt là cái cơ chế giải quyết tranh chấp.
Thì chúng ta sẽ có cơ chế giải quyết.
Song phương chúng ta sẽ có những thành lập những ủy ban để theo dõi cái quá trình thực hiện EVFTA và cái quá trình tạo thuận lợi hóa thương mại chẳng hạn của Việt Nam thực hiện như thế nào.
Sự cạnh tranh khi mở cửa thị trường cho hàng hóa, dịch vụ các nước thuộc EU trong bối cảnh doanh nghiệp Việt Nam phần lớn là nhỏ và vừa.
Sự tương thích về luật pháp, nhất là cơ chế giải quyết tranh chấp bảo hộ của Việt Nam với luật pháp châu Âu và quốc tế.
Trong đó có tình huống các bên ra đòn phòng vệ thương mại để bảo vệ lợi ích của mình, là vấn đề cần được chú trọng để bảo đảm an ninh kinh tế.
Cho đến nay, kim ngạch thương mại của EU với Việt Nam mới chỉ là 42 tỷ đô la Mỹ, với mức độ tăng trưởng 17% năm 2000.
Trong bối cảnh khủng hoảng nợ công của EU vẫn chưa có hồi kết, nguy cơ bất ổn của liên minh này vẫn tiềm ẩn.
EVFTA cũng như CPTPP là những cái khuôn khổ rất tốt.
Để chúng ta không những chỉ thúc đẩy cái sự phát triển mà còn đảm bảo an ninh kinh tế, đảm bảo cái tính tự chủ của nền kinh tế Việt Nam.
Vì đây là cái cách thức khi ký kết những cái hiệp định này thì là chúng ta đa dạng hóa được cái thị trường của chúng ta với những đối tác quan trọng trên thế giới.
Và như vậy thì nó sẽ giúp cho nền kinh tế Việt Nam đảm bảo cái tính cân bằng hơn, đảm bảo tính tự chủ hơn, chứ không phụ thuộc vào một hai cái nền kinh tế nào đó.

Chúng ta phải hết sức tuân thủ những cái cam kết, đặc biệt là những cái gì mà chúng ta đã ký cũng như những gì chúng ta đã tham gia các cái hợp đồng.
Chắc chắn. Cần tăng cường phòng vệ thương mại, tuân thủ đúng cam kết xuất xứ, tránh làm hàng giả hàng nhái là đã góp phần rất tốt cho đảm bảo an ninh kinh tế của Việt Nam sau khi EVFTA ký kết rồi đó.
Được biết, EU là một trong những thị trường có đòi hỏi cao nhất trên thế giới.
Việc bước qua được các rào cản thuế quan không có nghĩa là hàng hóa dịch vụ của Việt Nam sẽ được thị trường EU chấp nhận.
EU có nhiều quy định không chỉ liên quan đến tiêu chuẩn sản phẩm mà cả đối với quy trình sản xuất ra sản phẩm đó, an toàn, nguồn gốc xuất xứ, thân thiện môi trường.
Nếu Việt Nam làm tốt được những vấn đề này thì đã là sự lạc quan để chúng ta đảm bảo an ninh kinh tế.
nếu việt nam làm tốt được những vấn đề này thì đã là sự lạc quan để chúng ta đảm bảo an ninh kinh tế